Thời gian gần đây, ba tuyến đường tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị trấn Tam Quan, thị trấn Phú Mỹ và thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nổi lên như là những điểm đen về tai nạn giao thông.
Nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên tiếp đã xảy ra, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Thế nhưng cho đến nay, nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn vẫn chưa được khắc phục.
Đây là hình ảnh được chúng tôi ghi hình vào lúc 19 giờ tại tuyến đường tránh quốc lộ 1A.
Đoạn qua thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Hoàn toàn không có điện chiếu sáng.
Rất nhiều xe tải, xe khách, xe container phải lưu thông trong đêm tối mù mịt.
Rất thiếu an toàn, gây nguy hiểm cho cả người dân địa phương lẫn các phương tiện lưu thông Bắc Nam.
Đường này nó rất là hẹp, mà đường thì không có điện đường.
Thì khi mà tham gia giao thông, các phương tiện mà tránh nhau về ban đêm thì nhiều lúc thì rất là khó khăn, gây ra tai nạn.
Thì các cái đơn vị chức năng quản lý đường bộ thì cần phải khắc phục những cái điểm này.
Như là về cái mặt đường thì làm sao đừng có để xảy ra những cái ổ gà.
Và những cái đường ngang dân sinh thì làm sao giảm được cái độ cao cần thiết.
Cái thứ ba là phải có cái bắt các cái đèn đường trên cái tuyến quốc lộ và những cái tuyến tránh này.
Nạn giao thông thương tâm xảy ra ở tuyến đường tránh quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Phù Mỹ vào tháng 8 năm 2000.
Khiến 5 người tử vong và hàng chục người bị thương.
Nguyên nhân được xác định là do đêm tối, không có đèn đường khiến tài xế bị hạn chế tầm nhìn.
Sau khi xảy ra tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã có công điện chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khắc phục hậu quả.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã nhiều lần kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải đầu tư lắp đặt hệ thống chiếu sáng.
Tại các tuyến đường tránh để giảm thiểu tai nạn giao thông nhưng chưa được xử lý.
Đến tháng 11 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định quyết định sử dụng ngân sách của tỉnh.
Để đầu tư hệ thống chiếu sáng tại các điểm này. Nhưng sau gần một năm vẫn chưa được xét duyệt hồ sơ thiết kế.
Tỉnh cũng đã phê duyệt dự án và đã.
Tiến hành giao cho ban dự án giao thông là phải đầu tư làm sao.
Từ nay đến trước mùa mưa là phải đầu tư cho xong.
Bởi vì nếu như mà để trong mùa mưa thì ban đêm mà đi vào tuyến tránh này mà trời tối như vậy là hết sức là nguy hiểm.
Tổng cục là phải phối hợp với địa phương, phải đi thực tế và phải sớm để mà cấp phép.
Hiện nay thì.
Hồ sơ rất là chậm mà cũng không hiểu lý do như thế nào.
Đến giờ thì tỉnh vẫn chưa rõ lý do vì sao mà chưa cấp phép.
Mùa mưa đã bắt đầu, trong khi chờ đợi được Tổng cục Đường bộ cấp phép lắp đặt hệ thống chiếu sáng.
Hàng nghìn người dân địa phương và các tài xế đường dài vẫn luôn phải thấp thỏm.
Bất an mỗi khi đi lại trên các tuyến đường tránh này vào ban đêm.